Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm trên cả nước là 59 339 liều.
Trong đó tiêm một mũi là 41.811.429 liều, tiêm mũi 2 là 17.191.810 liều.
Có 4 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Như Bắc Cạn, Hòa Bình, Thái Nguyên và Điện Biên.
Có 14 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua.
Như Quảng Ninh, Vĩnh Phúc, Bắc Giang, Ninh Bình, Lạng Sơn, Sơn La, Yên Bái, Hà Giang, Lai Châu.
Hải Phòng, Tuyên Quang, Thái Bình, Con Tum và Hưng Yên.